Thông thường cứ đến đầu mùa mưa là người trồng cây hồ tiêu ở Đồng Nai tích cực chăm sóc để cây phát triển và cho năng suất cao.
Tuy nhiên, thời gian qua giá tiêu liên tục giảm sâu khiến cho nhiều nông dân bỏ bê vườn cây.
Ghi nhận tại huyện Cẩm Mỹ, địa phương có diện tích trồng tiêu lớn nhất tỉnh Đồng Nai.
Khác với mọi năm, cứ vào đầu mùa mưa, ông Nguyễn Minh Khanh thuê thêm nhân công để chăm sóc vườn tiêu hơn 1 hectare của gia đình.
Năm nay do giá tiêu liên tục giảm, cùng với vụ mùa vừa qua thất thu nên gia đình ông Khanh chỉ chăm sóc cầm chừng để giảm chi phí đầu tư, thuê nhân công.
Tuy nhiên, điều này sẽ khiến vườn tiêu giảm năng suất và nguy cơ bị dịch bệnh cao. Nói chung cái sự chăm sóc của bà con mình nó không bằng hồi xưa được, tại vì cái giá cả nó quá rẻ, và bà con mình cũng như là chăm sóc nó cầm chừng thôi. Còn nếu mà tiêu nó có chết á thì bà con cưa bỏ, chứ còn bà con không có đầu tư mà để chăm sóc cho nó sống lại.
Nhiều hộ trồng tiêu cũng đang bỏ bê chăm sóc vườn tiêu như gia đình ông Khanh.
Theo ngành nông nghiệp địa phương, mặc dù giá tiêu liên tục giảm nhưng giai đoạn đầu mùa mưa, việc chăm sóc phòng bệnh cho cây tiêu rất quan trọng.
Do đó, bà con nông dân cần tập trung cắt tỉa lại vườn cây, tạo độ thông thoáng để ngăn ngừa mầm bệnh và tạo điều kiện thuận lợi cho cây đâm chồi tạo chuỗi sau này.
Ngay đầu vụ này chúng ta nên chú ý làm sao cho hoa nó ra được nhiều và nó đậu được nhiều trái.
Bằng cái cách là chúng ta bón ở gốc thì cái phân nó đầy đủ, chúng ta có thể sử dụng một số cái phân hữu cơ.
Cái thứ hai nữa là bà con cũng nên tăng cường phân bón kẽm ở trên để phun 2 đến 3 lần để cho cây tiêu nó ra được hoa nhiều và cái chủ hoa nó dài.
Cái thứ ba nữa là bà con cũng nên trước khi hoa nở thì chúng ta nên phun một lần bo để tăng cái tỷ lệ đậu cũng như là chống rụng.
Huyện Cẩm Mỹ là địa phương có diện tích trồng cây hồ tiêu lớn nhất tỉnh Đồng Nai với hơn 6.000 ha, tập trung chủ yếu tại các xã Lâm San, Sông Ray, Xuân Tây.
Trong bối cảnh giá hồ tiêu giảm liên tục đã và đang gây khó khăn cho nhiều hộ dân. Tuy nhiên, người dân cần tích cực chăm sóc, nâng cao năng suất và trồng theo các tiêu chuẩn sạch, an toàn, liên kết với doanh nghiệp để xuất khẩu.